Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phú Quý, tỉnh Bình Thuận vừa ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Cải, sinh năm 1991.
Cư trú tại thôn Quý Hải, xã Long Hải, huyện Phú Quý, tỉnh Bình Thuận để làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó tối ngày 2 tháng 6 năm 2021, nhà của bà Nguyễn Thị Bảo Quyên trú tại thôn Tân Hải, xã Long Hải, huyện Phú Quý.
Bị trộm cắp tiền và vàng. Sau khi xác định Nguyễn Cải là đối tượng gây ra vụ việc trên, nên công an đã tiến hành mật phục bắt giữ.
Tuy nhiên, đối tượng này đã rất manh động, hung hãn tấn công lại lực lượng làm nhiệm vụ.
Được biết đối tượng này từng có hai tiền án về tội cướp tài sản, cướp giật tài sản và trộm cắp tài sản.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý.